Ngày 11 tháng 2, huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La đã tổ chức lễ phát động trồng 1 vạn cây hoa mai anh đào.
Hưởng ứng phong trào Tết trồng cây, đời đời nhớ ơn Bác Hồ, Xuân Kỷ Hợi 2019.
Để chuẩn bị cho đợt ra quân trồng 1 vạn cây mai anh đào vào dịp đầu xuân, huyện Mộc Châu đã chỉ đạo ngành nông nghiệp.
Chuẩn bị cây giống từ giống hoa mai anh đào Đà Lạt và giống hoa mai anh đào của Tây Bắc, các xã thị trấn.
Triển khai công tác tuyên truyền, vận động nhân dân đăng ký chỉ tiêu cây trồng, chuẩn bị vị trí đất trồng và cây giống.
Đảm bảo đủ số lượng và chất lượng. Sau đợt ra quân, khi thời tiết thuận lợi, huyện Mộc Châu sẽ triển khai trồng đồng loạt.
Nhằm tạo tuyến phố hoa mai anh đào trong tương lai.
Chúng tôi cũng hy vọng rằng là với những hơn 1 vạn cây hoa anh đào hiện nay mà chúng tôi đã trồng và sẽ cố gắng phấn đấu trồng trong 2 năm ấy.
Thì trong thời gian tới thì hoa anh đào trên cao nguyên Mộc Châu sẽ nở thật đẹp và chúng tôi sẽ thu hút được rất là nhiều khách.
Du lịch đến với Mộc Châu vào mùa hoa anh đào nở.
Theo kế hoạch trong năm 2019, huyện Mộc Châu sẽ trồng 100.000 cây phân tán.
Đây là dịp để các tầng lớp nhân dân thể hiện ý thức trách nhiệm bảo vệ tài nguyên môi trường, tạo cảnh quan môi trường xanh.
Sạch đẹp, tạo các tuyến đường, tuyến phố đặc trưng có nét độc đáo hấp dẫn, thu hút khách du lịch.